Thiếu máu não hay còn gọi là thiếu máu lên não là tình trạng giảm tuần hoàn máu lên não, dẫn tới giảm cung cấp oxy và dưỡng chất cần thiết cho các hoạt động của não bộ, ảnh hưởng tới cấu trúc và chức năng của một phần hoặc nhiều phần trên não.
Bộ não chiếm khoảng 2,5% trọng lượng cơ thể. Tuy nhiên, để duy trì hoạt động não bộ cần 25% lượng oxy trong hệ tuần hoàn, 15 đến 20% lượng máu từ tim và 25% lượng đường trong máu.
Khi lưu lượng máu cung cấp cho mỗi 100 gram nhu mô não thấp hơn 50 ml trên phút sẽ dẫn tới tình trạng thiếu máu não.
Cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga để hiểu rõ hơn về căn bệnh này.
Về cái căn bệnh thiếu máu não hay mình gọi một cách y học hơn gọi là thiểu năng tuần hoàn não thì nó cũng khá là rõ ở trong cái tên gọi, có nghĩa là cái lượng máu cung cấp cho nó, tổ chức não nó bị giảm hơn so với mức bình thường.
Thông thường thì người ta thấy ở một người trưởng thành thì khoảng 100 gram não nó cần khoảng 50 ml máu thì nó mới một phút thì nó mới đảm bảo. Và khi mà giảm xuống thấp hơn cái mức này thì người ta gọi là thiếu máu não.
Tuy nhiên trong cái thực tế thì nó cũng tùy từng người, có những người thì nhu cầu nó cao hơn một chút, có những người thấp hơn một chút, và nó cũng cái khả năng thích nghi của cơ thể nó cũng khá tốt, cho nên cái con số nó cũng có thay đổi một chút.
Nhưng ở đây chúng ta hiểu tức là các cái tổ chức não không được cung cấp đầy đủ máu theo như là nó vốn có, theo như nhu cầu của nó.
Thì mình gọi là hội chứng thiếu máu não.
Nguyên nhân gây thiếu máu não thường là do thiếu máu chung như thiếu sắt, chảy máu mạn tính do giun móc, loét dạ dày tá tràng, rong kinh, cường kinh hoặc mắc các bệnh mạn tính, dùng thuốc kéo dài, do xơ vữa mạch máu, thoái hóa cột sống cổ, xơ hóa và viêm các cơ, dây chằng vùng cổ, gây chèn ép động mạch cảnh đốt sống.
Một số trường hợp khác do rối loạn nội tiết, tiền mãn kinh hay do căng thẳng, mất ngủ, ăn kém, từ đó rối loạn thần kinh thực vật, rối loạn lo âu hoặc trầm cảm mức độ nhẹ.
Khi não thiếu máu, cơ thể sẽ bù trừ bằng nhiều cách như giảm lượng máu tới các nơi ít cần thiết hơn như đầu ngón tay, ngón chân, gây lạnh đầu chi hay các cơ quan khác và thay đổi việc co bóp, đàn hồi của mạch máu.
Quá trình này diễn ra trong một khoảng thời gian dài và chúng ta thường chưa cảm nhận được tình trạng thiếu máu.